Thưa quý vị, sáng nay ngày 1 tháng 8, Bộ Y tế cho biết hiện tại đã có tổng cộng 38.734 bệnh nhân nhiễm COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Và trong ngày hôm nay sẽ có 276.373 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 6 209.
Bộ Y tế cũng cho biết tính từ 18 h ngày 31 tháng 7 đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam ghi nhận thêm 4.374 ca mắc mới COVID-19.
Với 2 ca nhập cảnh và 4.372 ca ghi nhận trong nước. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 2.027, Bình Dương là 1.415, Long An 318, Đồng Nai 262, Hà Nội 67 và ở một số tỉnh thành khác.
Riêng tại Hà Nội vào sáng nay ngày 1 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông báo 18 người dương tính SARS-CoV-2 mới, trong đó 11 ca phát hiện tại khu cách ly và 7 ca phát hiện tại cộng đồng.
Hiện bệnh viện đã điều trị.
Nhân mắc COVID-19 nặng và nguy kịch quy mô 500 giường đang được gấp rút xây dựng tại quận Hoàng Mai, Hà Nội để đưa vào hoạt động trước ngày 30 tháng 8.
Nhằm đối phó với tình hình dịch bệnh COVID-19 ngày càng có những diễn biến phức tạp, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có văn bản khẩn về việc tiếp tục áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội toàn thành phố theo chỉ thị 16 thêm 14 ngày kể từ 0 giờ ngày 2 tháng 8 để phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh yêu cầu thủ trưởng các cơ quan sở ban ngành, Chủ tịch UBND thành phố Thủ Đức và quận huyện tuyên truyền rộng rãi, quyết liệt hơn, triển khai có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ cần thiết về đời sống, y tế để người dân tp Hcm yên tâm, ai ở đâu ở đấy.
Tuyệt đối không để người dân di chuyển khỏi thành phố đến khi hết thời gian giãn cách, trừ trường hợp được Ủy ban Nhân dân tp Hcm phối hợp với các tỉnh thành đưa về quê theo yêu cầu.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố cũng tổ chức đảm bảo cung cấp, hỗ trợ kịp thời lương thực thực phẩm cho tất cả những người lao động nghèo, mất thu nhập, không còn nguồn dự trữ, nhất là người dân tại khu phong tỏa, không để người dân thiếu ăn, thiếu mặc.
Tổ chức hỗ trợ y tế cần thiết cho mọi người dân, nhất là người dân trong khu phong tỏa.
Mới đây, Công an tỉnh Long An tổ chức lễ tiếp nhận 150 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây Nam Bộ.
Thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động hỗ trợ công an tỉnh trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại buổi lễ, lãnh đạo công an tỉnh yêu cầu công an các đơn vị địa phương phân công bố trí lực lượng tăng cường hợp lý, khoa học, đạt hiệu quả cao nhất, trang bị đầy đủ phương tiện, vật tư y tế, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các đồng chí tham gia phòng chống dịch bệnh.
Đối với cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động, trong quá trình tăng cường hỗ trợ cho công an tỉnh, luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, giữ đúng lễ tiết tác phong khi thực hiện nhiệm vụ, thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch bệnh, đảm bảo an toàn, sức khỏe trong quá trình công tác.
Trước đó, Công an tỉnh Long An đã tiếp nhận 30 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Đông Nam Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, 150 học viên trường Đại học An ninh Nhân dân, 46 học viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp, công an xã chính quy là lực lượng nòng cốt cùng với các cấp chính quyền địa phương trực tiếp tham gia tuyến đầu chống dịch theo đúng tinh thần chống dịch như chống giặc.
Đây còn là lực lượng tinh nhuệ đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm, giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, ghi nhận của phóng viên tại các xã miền núi, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Chợ Hưởng Phước, xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang. Ngay sau khi nhận thông tin có ca nghi mắc Covid-19, công an xã chính quy là lực lượng chuyên trách có mặt đầu tiên, nhanh chóng triển khai các biện pháp nhằm khoanh vùng dịch tễ.
Toàn bộ tiểu thương được yêu cầu tạm dừng buôn bán để cơ quan chức năng phong tỏa khử khuẩn môi trường toàn bộ khu vực này. Mọi biện pháp chống dịch được áp dụng một cách nhanh chóng, kịp thời.
Sau khi mà phát hiện trường hợp dương tính, thì hiện tại bây giờ đây thì chúng tôi đã phát hiện một ca nghi dương tính, thì chúng tôi đã bố trí anh em khẩn trương phối hợp với lực lượng có liên quan như là xã đội, dân phòng là xuống là chốt chặn các điểm mà nghi ngờ các ca dương tính đó.
Và đặc biệt thì trong vấn đề này thì chúng tôi sẽ đảm bảo công tác phòng chống dịch cho cán bộ chiến sĩ để mà an toàn cho bản thân và cho cộng đồng.
Phản ứng nhanh khi phát hiện ca mắc Covid-19 cộng đồng, đây là một bước rất quan trọng trong công tác phòng chống dịch, bởi khoanh vùng càng sớm thì càng có thể kiểm soát được nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Bên cạnh đó, công an xã còn là một tuyên truyền viên, trấn an tâm lý người dân, nghiêm chỉnh chấp hành các biện pháp phòng dịch.
Song hành với công tác phòng chống dịch, hiện nay công an 11 xã toàn thành phố còn chú trọng tập trung đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Lợi dụng thời gian thực hiện giãn cách xã hội, nhiều đối tượng đã thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Đơn cử ngày 1 tháng 7 vừa qua, Công an xã Hòa Liên đã bắt giữ 4 đối tượng người Trung Quốc nhập cảnh trái phép ẩn nấp trên địa bàn xã.
Tiếp đó ngày 20 tháng 7, công an xã Hòa Ninh bắt giữ một đối tượng truy nã trú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Đang lẫn trốn trong khu vực rừng đặc dụng Bà Nà Núi Chúa.
Đồng thời là bố trí rẽ rót các tổ vai bác ở khu vực mà đối tượng trở về để mà mua lương thực. Sau gần một tuần triển khai mật phục thì đến ngày 20 tháng 7 là lực lượng công an xã, ban chỉ huy xã đã là tiến hành bắt giữ được đối tượng.
Bên công an đã tham mưu cho ban chỉ đạo có hẳn một cái lịch tuần tra kiểm soát cụ thể.
Hàng ngày là 2 ca sáng, chiều.
Bên cạnh đó thì tuần tra ban đêm, nắm chặt các cơ sở lưu trú.
Có thể là tiếp nhận người vào trọ bất kỳ lúc nào, anh em mà làm thường xuyên.
Ban ngày, ban đêm và tuần tra là liên tục.
Để giữ vững an ninh trật tự trong bối cảnh dịch bệnh.
Lực lượng công an xã luôn duy trì các tổ tuần tra kiểm soát.
Nhất là ở các khu vực đồi núi ít người qua lại.
Đồng thời lồng ghép công tác tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân.
Tham gia tố giác tội phạm.
Mọi nỗ lực của từng cán bộ chiến sĩ lực lượng công an xã.
Đã góp phần giữ vững thế trận phòng dịch và đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã tạm giữ hình sự đối với Trần Thị Hồng Oanh sinh năm 1986.
Chú phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 20 h ngày 29 tháng 7, trong lúc tổ tuần tra kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá, đang tuần tra trên tuyến đường lộ Liên Hương.
Thuộc khu phố Võ Trường Toản thì phát hiện Trần Thị Hồng Oanh cùng chồng chạy xe máy.
Không đội mũ bảo hiểm nên lực lượng tuần tra ra hiệu lệnh dừng xe để nhắc nhở.
Giải thích cho đôi vợ chồng biết để thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và quy định của Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang về việc giãn cách xã hội trong phòng.
Tuy nhiên, Oanh và chồng không thừa nhận sai phạm mà còn dùng lời lẽ thô tục.
Chửi bới và có hành vi chống đối lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó Oanh và chồng bị tổ công tác khống chế đưa về công an phường lập biên bản.
Vi phạm, bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá xử lý theo thẩm quyền.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 ngày càng phức tạp.
Mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đã được phân bổ 3 triệu liều.
Vaccine phòng COVID-19 đạt tỷ lệ phân bổ cao nhất cả nước.
Và theo số liệu của Bộ Y tế thì cho đến nay thành phố đã tiêm được khoảng 1,5 triệu liều.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu sẽ tiêm phòng COVID-19 cho toàn bộ người dân trên 18 tuổi.
Sau hơn 10 ngày triển khai tiêm chủng, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được gần 60% liều vaccine.
Được phân bổ và được phân bố trong đợt 5.
Nếu như những đợt tiêm trước thành phố có ưu tiên cho một số đối tượng nhất định.
Thì sắp tới tất cả người dân đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh đều được tiêm.
Vaccine phòng covid mười chín không có giới hạn.
Trình tự tiêm sẽ do các địa phương tổ chức sao cho phù hợp với đặc thù riêng.
Bên cạnh đó, thành phố sẽ không giới hạn số lượng tiêm mỗi ngày.
Có thể tổ chức nhiều hơn 200 liều mỗi ngày ở mỗi điểm tiêm.
Để đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Công an phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang vừa đề xuất.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Núi Sam.
Ra quyết định xử phạt 2 triệu đồng đối với Trương Thanh Phong.
Tạm trú tại thành phố Châu Đốc.
Về hành vi ra đường không thật sự cần thiết trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Vào sáng ngày 31 tháng 7, trong lúc thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Thuộc khóm Vĩnh Đông, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Tổ công tác phát hiện Phong điều khiển xe máy đến chốt nên ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành mà đã tăng ga bỏ chạy qua chốt.
Lực lượng công an phường đã truy đuổi khoảng 6 km thì bắt giữ được Phong.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ trên người Phong một bọc ni lông có chứa tinh thể màu trắng.
Đối tượng khai nhận là ma túy đá.
Công an phường Núi Sam đang phối hợp cùng công an thành phố Châu Đốc.
Tiếp tục điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy đối với Phong.
Thời gian vừa qua xuất hiện nhiều bài viết đăng tải phát tán tin giả.
Tin sai sự thật về dịch bệnh covid mười chín.
Cũng như công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 của các ngành chức năng.
Và điều này đã gây ra ảnh hưởng xấu đến tâm lý của người dân cũng như là công tác phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng công an cũng đã nhanh chóng vào cuộc xử lý quyết liệt tình trạng này.
Và sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên ANTV tại Bạc Liêu.
Người phụ nữ này vừa bị công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Mời lên làm việc vì có hành vi đăng tải sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội.
Trước đó, khi thấy một đoạn clip ghi lại cảnh tại một bệnh viện.
Chị đã dùng Facebook của mình để chia sẻ với nội dung liên quan về dịch bệnh COVID-19.
Rất nhanh chóng, bài đăng này đã nhận được nhiều tương tác.
Đa phần trong số đó thể hiện sự hoang mang về dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, theo điều tra của cơ quan công an.
Đoạn clip trên được quay tại khoa cấp cứu của một bệnh viện.
và không hề liên quan đến dịch bệnh covid mười chín
Mười chín. Dạ, cái đoạn clip đó là em vô tình em lướt ở trên mạng xã hội em thấy rồi em chia sẻ lại thôi. Em cũng không có kiểm chứng lại kỹ là cái đoạn clip đó nó gây ảnh hưởng hoang mang tới mọi người.
Nên em đã lỡ đăng lên mạng xã hội.
Sau khi mà em được mấy anh giải thích cho em thì em đã hiểu là cái em đăng lên vậy là đã sai rồi.
Không chỉ riêng người phụ nữ này mà thời gian vừa qua.
Trên các trang mạng xã hội xuất hiện không ít tin đồn, clip sai sự thật về tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Tại tỉnh Bạc Liêu nói riêng, của Việt Nam nói chung.
Điều đó đã gây không ít hoang mang cho người dân.
Trong khi các cấp, các ngành và lực lượng công an đã và đang gồng mình chiến đấu với dịch bệnh covid mười chín.
Thì những thông tin thất thiệt, sai sự thật như thế này đã khiến không ít người dân bị ảnh hưởng.
Gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh của lực lượng chức năng.
Công an thành phố cũng khuyến cáo bà con là nên trước khi mình đưa tăng xem tin bài trên các trang mạng xã hội.
Thì mình phải xác định cái chính xác.
Trong đó thì khuyến cáo bà con nên xem cái nguồn của.
Nguồn của tin đưa lên trang mạng xã hội, đặc biệt là các cái báo đài tin đã được của chính thống của các cái cơ quan truyền thông.
Theo quy định tại Nghị định số 15 2020 của Chính phủ, phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Đối với hành vi lợi dụng mạng xã hội để thực hiện các hành vi như cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Kích động bạo lực, tội ác, tệ nạn xã hội, đánh bạc hoặc phục vụ đánh bạc.
Đăng tải tin giả, tin sai sự thật là hành vi vi phạm pháp luật.
Chính vì thế, mọi người dân cần kiểm chứng thông tin, tránh đăng tải những thông tin sai sự thật.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào khoảng 23 giờ tối ngày hôm qua, tại khu vực chốt kiểm soát dịch COVID-19 số 2 trên địa bàn huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một người chết và 6 người bị thương.
Trong đó có hai đồng chí là cảnh sát giao thông đang đứng trực tại chốt.
Lãnh đạo công an tỉnh đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo làm rõ vụ việc.
Thời điểm trên, xe mô tô ba bánh do ông Trương Xuân Sơn sinh năm 1975.
Quê ở Nghệ An điều khiển chở theo vợ và các con lưu thông trên quốc lộ 1A theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Nghệ An.
Thì được lực lượng cảnh sát giao thông đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt ra hiệu lệnh dừng phương tiện, yêu cầu khai báo y tế.
Ngay khi ông Sơn tấp dừng xe vào lề bên phải đường thì đã bị xe ô tô tải.
Do tài xế Tô Văn Lượng sinh năm 1989 quê ở Hà Giang điều khiển cùng chiều, bất ngờ đâm trúng.
Sau cú va chạm, xe mô tô ba bánh lao về phía trước tiếp tục đâm vào hai cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đang thực hiện nhiệm vụ.
Hậu quả, một người trên xe ba bánh tử vong và 6 người khác bị thương.
Xét nghiệm nhanh COVID-19 tài xế xe tải gây tai nạn, kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo công an tỉnh Bình Thuận đã đến tại hiện trường chỉ đạo các lực lượng tổ chức cấp cứu người bị nạn. Làm biếng mang.
Điều tiết giao thông, bảo vệ hiện trường, đồng thời phân công lực lượng tiếp tục thực hiện nhiệm vụ kiểm soát người.
Và phương tiện tại chốt kiểm soát, đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đang phối hợp điều tra truy tìm nghi can của vụ án giết người.
Khiến một gia đình của ông Phạm Trung Nhỡ và bà Trịnh Thị San, trú tại thôn An Bồ, xã Dũng Tiến, Hải Phòng tử vong.
Vào khoảng 2 giờ ngày 26 tháng 7, Công an huyện Vĩnh Bảo nhận được thông tin tại nhà.
Riêng của hai vợ chồng ông Phạm Trung Nhỡ và bà Trịnh Thị San bị hỏa hoạn.
Khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và người dân dập được đám cháy.
Thì phát hiện ông Nhỡ và bà San đã tử vong trong nhà.
Trên cơ thể của hai nạn nhân có nhiều vết đâm nghi là do vật sắc nhọn gây ra.
Ngay sau đó lực lượng chức năng đã khoanh vùng bảo vệ hiện trường, khám nghiệm, lấy lời khai để điều tra.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương làm rõ và truy bắt hung thủ gây ra vụ án.
Công an huyện Tiên Du chủ.
Phối hợp với công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh điều tra làm rõ, ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với hai đối tượng là Hồ Duy Anh và Ngô Văn Khoa.
Đều ở xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7, Duy Anh rủ Khoa đi cướp xe máy của người đi đường.
Duy Anh cầm theo một con dao nhọn điều khiển xe máy nhãn hiệu Exciter không có biển kiểm soát.
Là xe của mình đến đón Khoa.
Sau khi đi lòng vòng qua các địa bàn các huyện Quế Võ, Yên Phong và thị xã Từ Sơn.
Cho đến khoảng 1 giờ sáng ngày 28 tháng 7, tại đường tỉnh lộ 287 thuộc địa phận huyện Tiên Du.
Hai đối tượng phát hiện thấy một nam thanh niên đi xe máy nên đã áp sát dùng dao khống chế, cướp xe máy rồi tháo chạy.
Ngay sau khi gây án, hai đối tượng đã bị công an huyện Tiên Du bắt giữ.
Thời gian vừa qua, mặc dù phải dồn sức và tập trung lực lượng để thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.

Nhưng lực lượng công an tỉnh Bắc Giang vẫn hoàn thành tốt các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Đặc biệt là trong mùa dịch, nhiều tụ điểm phức tạp về ma túy cũng như là đối tượng mua bán ma túy.
Đã bị lực lượng chức năng công an các huyện, thành phố đấu tranh triệt phá thành công.
Huyện Yên Dũng trong những ngày giãn cách xã hội, trong khi chính quyền và người dân đang dồn sức để phòng chống dịch.
Thì nhiều đối tượng tội phạm về ma túy đã lợi dụng để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó có hành vi tàng trữ, mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy.
Điển hình là vụ Vũ Văn Dũng, sinh năm 1986, chú tại thôn Yên Tập Bắc, xã Yên Lư đã biến nhà trở thành nơi mua bán ma túy.
Thấy bảo bán cái đấy có lãi thì em đi mua và em bán.
Thì bán được là vào ngày 29 thì chiều ngày.
Thì 15 giờ thì em bán cái đầu tiên 200.000 cho hai thanh niên, một thanh niên ở xã cùng xã và một thanh niên ở thị trấn này.
Thì hỏi mua thì em bán cái 200 đầu tiên thì bị 5 phút sau thì bị công an ập đến bắt luôn.
Quyết tâm không để tội phạm ma túy lợi dụng tình hình dịch bệnh để hoạt động bằng những biện pháp đồng bộ, quyết liệt.
Nên trong thời gian qua, công an huyện và công an các xã.
Thị trấn trên địa bàn huyện Yên Dũng đã triệt phá 10 ổ nhóm với 21 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Trong thời gian dịch bệnh thì các đối tượng lợi dụng để hoạt động phạm tội.
Thì trong đó có tội phạm về ma túy là nổi lên rõ nhất.
Các đối tượng ma túy thì sẽ không thể dừng lại được.
Mà vẫn phải tiếp tục mua bán và tàng trữ để sử dụng.
Thì qua đó chúng tôi đã nghiên cứu với cái phương thức thủ đoạn như vậy.
Thì chúng tôi đã tập trung đấu tranh trong giai đoạn dịch bệnh.
Xác định tội phạm ma túy sẽ hoạt động tinh vi hơn trong những ngày thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Tân Yên.
Đã chủ động xây dựng các phương án kiểm soát và nắm tình hình.
Phối hợp chặt chẽ với công an các xã để có phương án đấu tranh phù hợp.
Trong thời gian diễn biến dịch phức tạp như vậy.
Chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu cho lãnh đạo đơn vị.
Tiếp tục xây dựng cái đề án đấu tranh phòng chống ma túy trên địa bàn.
Triển khai đến công an các xã thị trấn trên địa bàn huyện.
Để chủ động làm tốt các biện pháp.
Chúng ta kịp thời phát hiện những cái điểm, các cái tụ điểm phức tạp về ma túy.
Để có cái biện pháp đấu tranh có hiệu quả.
Nhờ đó chỉ trong vòng 2 tháng qua.
Công an huyện Tân Yên đã đấu tranh bóc gỡ triệt phá thành công hai chuyên án.
Bắt giữ 5 vụ, 9 đối tượng về tội phạm ma túy.
Đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự và đem lại sự bình yên cho quần chúng nhân dân.
Trong thời gian mà đối tượng ở đây thì bản thân tôi và bản thân người dân.
Là cũng rất nhiều những cái băn khoăn, lo lắng ảnh hưởng đến con em mình.
Học tập những lứa tuổi đang nhạy bén, nhạy cảm.
Đấy là những cái mà tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Nên cũng rất muốn để bắt được đối tượng này.
Thế sau khi bắt được thì đúng là thôi thì bảo ăn mừng thì cũng phải là ăn mừng thôi.
Nhưng mà cũng là cái hết sức phấn khởi.
Công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm về ma túy.
Vốn rất nhiều khó khăn, nguy hiểm.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm và quyết tâm của lực lượng chức năng.
Công tác đấu tranh ngăn chặn đối với các loại tội phạm này.
Trong thời điểm diễn ra dịch bệnh covid mười chín diễn biến phức tạp.
Vẫn được triển khai hiệu quả, góp phần đem lại sự bình an cho nhân dân, ổn định xã hội.
Hôm nay ngày 1 tháng 8 là ngày đầu tiên Đà Nẵng thực hiện cách ly.
Giãn cách xã hội toàn thành phố theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đa số người dân đều tuân thủ nghiêm theo quy định.
Tại các chợ, siêu thị cũng không có tình trạng tập trung đông người.
Sau khi hàng quán đóng cửa.
Sau khi thực hiện cách ly giãn cách xã hội toàn thành phố.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Các tuyến phố chính của thành phố Đà Nẵng vắng người qua lại.
Hàng quán mang về cũng dừng hoạt động.
Những chốt chặn kiểm soát được bố trí tại các tuyến đường huyết mạch.
Giao giữa các phường quận để nhắc nhở kiểm tra người dân khi ra đường.
Người dân chỉ được ra khỏi nhà.
Khi có giấy xác nhận hoặc thẻ đi chợ theo quy định.
Một số trường hợp thì do yêu cầu công tác cũng như là cơ quan.
Và trúng ngày nghỉ nên một số doanh nghiệp không ký được cái giấy đi đường.
Cho công nhân viên.
Nó ảnh hưởng rất là nhiều cho công tác là phòng chống dịch.
Của các lực lượng chức năng.
Nhưng mà qua đó thì các lực lượng chức năng, đặc biệt là.
Tổ trưởng là các đồng chí là cảnh sát giao thông.
Do vậy cũng đã quán triệt và đã chỉ đạo sát sao trong công tác kiểm tra và giám sát.
Và nhắc nhở những cái trường hợp mà chưa có giấy.
Nhắc nhở và cũng hướng dẫn để cho họ chấp hành tốt trong những ngày tiếp theo.
Còn tại các chợ siêu thị trên địa bàn thành phố.
Lượng người mua sắm vừa phải, đảm bảo giữ khoảng cách.
Và không có tình trạng mua hàng hóa tích trữ.
Sau khi thành phố cho dừng tất cả hoạt động kinh doanh ăn uống.
Kể cả bán mang về.
Khi mà thực hiện cái chỉ thị mới thì ban quản lý đã triển khai.
Thực hiện thì chia cái tần suất bán hàng các ngành hàng thiết yếu.
Nhưng mà nhìn tổng quan chung thì họ kinh doanh đi chợ.
Cũng không có tăng đột biến.
Thì hộ kinh doanh khách hàng họ cũng nhận thức được.
Mức độ nguy hiểm của dịch bệnh.
Cho họ chấp hành và đi theo chợ theo đúng cái lịch.
Của các phường đã gửi trên cho hộ từng hộ gia đình.
Thì họ có thể về cái thời gian đi chợ.
Và ban quản lý cũng đang triển khai.
Thực hiện nghiêm cái vấn đề kiểm soát thẻ vào chợ.
Và vé chợ đúng theo ngày, đúng.
Trên cái thẻ QR code.
Cũng vắng hơn ngày bình thường.
Bán ngày bình thường khi chưa ra chỉ thị.
Người mua chợ cũng thoải mái hơn.
Thì hàng hóa cũng đầy đủ.
Mình cũng không có sợ là thiếu hàng hóa.
Ghi nhận trong ngày đầu thực hiện.
Cách ly giãn cách xã hội toàn thành phố.
Đa số người dân chấp hành nghiêm theo quy định.
Một số trường hợp chưa có giấy đi đường.
Do cơ quan chưa kịp cấp vào cuối tuần.
Nên thành phố thống nhất sử dụng giấy đi đường.
Được xác nhận qua điện thoại trong ngày hôm nay và ngày mai.
Để tạo điều kiện cho người dân đảm bảo công việc.
Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam.
Vecom vừa có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ.
Kiến nghị duy trì hoạt động thương mại điện tử.
Hỗ trợ phòng dịch COVID-19.
Theo đó, Vecom kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Xem xét tạo điều kiện thuận lợi.
Cho hoạt động của đội ngũ giao hàng shipper.
Mặc dù hoạt động thương mại điện tử.
Được thực hiện trên nền tảng công nghệ tiên tiến.
Nhưng với hàng hóa hữu hình.
Không thể tách rời đội ngũ giao hàng.
Vecom cũng kiến nghị Thủ tướng.
Chỉ đạo theo hướng ưu tiên.
Ở mức độ cao cho đội ngũ shipper.
Khi tiêm vaccine lần một và lần hai.
Văn bản cũng nêu lên việc tỷ lệ người mua.
Và người bán trên cùng một quận huyện là không cao.
Hơn nữa, mỗi chuyến hàng giao hàng của shipper.
Có thể có nhiều khách hàng ở những địa điểm khác nhau.
Vecom cho rằng.
Nhiều khi ở hai địa điểm ở hai quận liền kề.
Lại gần hơn hai địa điểm cùng một quận.
Do đó, Vecom kiến nghị.
Thủ tướng giao Ủy ban nhân dân các địa phương.
Đặc biệt tp hcm và Hà Nội.
Căn cứ vào tình hình thực tế.
Để hỗ trợ shipper gỡ bỏ những quy định.
Như chỉ được hoạt động tại một quận huyện.
Thưa quý vị và các bạn.
Do tình hình dịch bệnh covid mười chín bùng phát mạnh.
Nên hiện tại nhiều tỉnh thành phố.
Trong cả nước đã phải thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Để thuận lợi cho việc mua sắm của người tiêu dùng.
Nhiều cửa hàng tiện lợi cũng như.
Những người bán lẻ lương thực thực phẩm.
Đã chủ động thay đổi phương thức bán hàng.
Để hạn chế tình trạng tiếp xúc gần.
Trong đó phương án lựa chọn và vận chuyển.
Pick and Ship không chỉ giúp người tiêu dùng.
Có thể tự lựa chọn được thực phẩm.
Mình mong muốn mà còn hạn chế được.
nguy cơ lây nhiễm covid mười chín
Hơn một tuần nay, cửa hàng thực phẩm của anh Hùng đã không còn.
Để khách trực tiếp vào lựa chọn đồ.
Thay vào đó, phía ngoài cửa hàng sẽ có.
Một tấm biển ghi rõ tên các món đồ.
Để khách đứng ngoài có thể lựa chọn.
Bán hàng theo phương thức này thì cũng có.
Một số khó khăn.
Cho cả phía.
Người bán hàng cũng như là người mua hàng.
Người bán hàng thì sẽ mất.
Nhiều thời gian hơn để cho việc chuẩn bị hàng.
Và giao đồ cho khách.
Còn người mua hàng thì sẽ khó.
Có thể lựa chọn không được.
Nhìn trực tiếp hay là cầm nắm những sản phẩm.
Mà mình mua. Điều quan trọng nhất.
Cửa hàng mong muốn hướng tới.
Đấy là sự an toàn cho cả khách hàng và người bán hàng.
Cũng có một số bất tiện khi mà.
Mình mua hàng theo hình thức như vậy.
Nhưng mà cái điều này cũng không quá là.
Vì là cái việc.
Quan trọng nhất đó là mình có thể.
Hạn chế được.
Tiếp xúc để tránh lây lan dịch bệnh.
Trong cái tình hình hiện nay.
Để thuận tiện cho các khách hàng.
Muốn mua sắm online mà không cần ra khỏi nhà.
Cửa hàng cũng đã cập nhật danh sách.
Giá bán chi tiết từng mặt hàng lên nhóm.
Zalo và fanpage. Sau đó.
Người mua chỉ cần gửi tin nhắn hoặc gọi điện.
Trực tiếp, nhân viên cửa hàng sẽ lên đơn.
Và giao hàng tận nơi.
Tương tự, gia đình chị Duyên.
Cũng chọn cách giới thiệu sản phẩm và bán hàng.
Trực tuyến qua mạng xã hội để duy trì.
Kinh doanh trong thời gian dịch bệnh.
Mọi giao dịch đều được thực hiện qua máy tính.
Và các ứng dụng chuyển tiền online.
Do khách hàng đều sống chung trong tòa trung cư.
Nên chị Duyên cũng là người trực tiếp.
Vận chuyển hàng cho khách.
Mình sẽ giao hàng đến, mình để.
Trước cửa các căn hộ.
Cho mọi người, xong mình sẽ chụp hóa đơn đã giao hàng.
Cho mọi người và gửi số tài khoản.
Mọi người sẽ chuyển khoản cho mình.
Với cái việc làm như vậy thì sẽ hạn chế là.
Mọi người tránh tiếp xúc với nhau.
Phương thức lựa chọn.
Và vận chuyển đang được xem là.
Một hình thức mua sắm an toàn trong mùa dịch.
Góp phần giúp cho việc tiêu thụ hàng hóa thuận lợi hơn.
Nhưng quan trọng nhất là hạn chế.
Được việc người dân phải ra ngoài.
Hạn chế nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Do tiếp xúc gần.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Cho biết, để khẩn trương thực hiện.
Giá điện, giảm tiền điện đợt 4.
EVN đang tập trung chỉ đạo.
Hướng dẫn các tổng công ty điện lực, các công ty điện lực.
Các trung tâm chăm sóc khách hàng.
Sớm giả soát, chuẩn bị.
Và triển khai các công việc liên quan.
Theo ước tính sơ bộ, tổng số tiền.
Giảm giá điện, giảm tiền điện.
Của đợt 4 này là khoảng 2.500 tỷ đồng.
Ngày 31 tháng 7 năm hai nghìn.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 83.
Thống nhất phương án hỗ trợ giảm tiền điện.
Giảm giá điện đợt 4 cho khách hàng sử dụng điện.
Bị ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Theo đó, với khách hàng sử dụng.
Điện sinh hoạt. Đối tượng hỗ trợ giảm.
Tiền điện là khách hàng sử dụng điện.
Cho mục đích sinh hoạt tại các tỉnh thành phố.
Trực thuộc trung ương, các quận huyện thành phố.
Trực thuộc tỉnh thành phố tại thời điểm.
Ngày 30 tháng 7 năm 2021.
Đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Mức hỗ trợ giảm là 15%.
Tiền điện trước thuế giá trị gia tăng.
Trên hóa đơn tiền điện cho các khách.
Các khách hàng sử dụng đến.
kwh một tháng, giảm mười.
Tiền điện trước thuế vat.
Trên hóa đơn tiền điện cho các khách hàng sử dụng.
Trên 200 kW một giờ một tháng.
Thời gian hỗ trợ giảm.
Tiền điện cho khách hàng sử dụng điện.
Là 2 tháng tại các kỳ hóa đơn tiền điện.
Tháng 8 và kỳ hóa đơn tiền điện tháng.
9 năm 2021.
Danh sách các địa phương được giảm tiền điện.
Do Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc.
Trung ương cung cấp cho các đơn vị điện lực.
Hiện nay nhiều loại trái cây.
Chủ lực có tính chất mùa vụ trên địa bàn.
Như tỉnh Đắk Lắc, như bơ sầu riêng.
Đang vào vụ thu hoạch.
Tuy nhiên, đây cũng là vụ trái cây.
Sẽ gặp nhiều khó khăn khi dịch bệnh covid mười chín.
Đang diễn biến phức tạp.
Các ngành chức năng của địa phương.
Đang triển khai nhiều giải pháp thiết thực.
Để đảm bảo tiêu thụ nông sản cho nông dân.
Huyện Crong Park là địa phương có diện tích.
Trồng sầu riêng lớn nhất tỉnh Đắk Lắk.
Với hơn 3.400 hectare, tổng sản lượng khoảng.
40 tấn.
Chủ yếu bán cho các tỉnh phía Nam.
Nhưng hiện nay, hầu hết các tỉnh này đều thực hiện.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Nên việc lưu thông, vận chuyển.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Do vậy, địa phương đã sớm tạo điều kiện thuận lợi.
Giúp cho nông dân tiêu thụ được nông sản.
Và đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Chúng tôi đã chỉ đạo tổ chức là cách ly sớm.
Cho các cái thương lái.
Ở các vùng có dịch về tại địa phương.
Chúng tôi cũng là đề nghị tỉnh hỗ trợ.
Tiêm vaccine cho thương lái.
Và các cái lái xe.
Tải, lái xe container tạo điều kiện và địa phương để mà thu mua sầu riêng cho.

Bên cạnh các giải pháp tình thế đó.
Theo các ngành chức năng, giải pháp cơ bản nhất.
Là phải kết nối từ khâu sản xuất đến tiêu thụ.
Và xây dựng được chuỗi giá trị nông sản.
Đây là giải pháp quan trọng.
Để thích ứng với tình hình mới.
Và cũng là vấn đề trọng tâm của việc tái cơ cấu.
Ngành nông nghiệp hiện nay.
Chúng tôi cũng đã.
Đề nghị với Ủy ban tỉnh.
Có cái chỉ đạo chung như.
Sở Giao thông Vận tải, Sở Y tế.
Cần phải có cái sự thống nhất.
Và có văn bản hướng dẫn.
Về cái quy trình.
Phòng chống dịch và.
Kết hợp với cái vấn đề.
Thu mua, vận chuyển, tiêu thụ nông sản như thế nào.
Đảm bảo thuận lợi.
Vừa đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Và những cái quy định đấy phải được.
Tuyên truyền phổ biến.
Để người dân.
Hiểu được và chấp hành.
Để doanh nghiệp tin tưởng, yên tâm.
Tiếp tục đến Đắk Lắk để thu mua.
Thế thì Sở Công Thương của chúng tôi.
Đã cùng với các địa phương.
Làm việc với các đơn vị liên quan.
Trong cái hệ thống phân phối.
Chúng tôi cũng đã trao đổi với Sở Giao thông và Vận tải.
Để có những phương án.
Đảm bảo cho cái việc vận chuyển.
Nó không bị đứt gãy trong các cái tình huống của dịch.
Thời gian qua.
Mỗi khi tiêu thụ nông sản gặp khó khăn.
Thì lại rộ lên câu chuyện giải cứu.
Tuy nhiên, đây chỉ là những giải pháp tạm thời.
Hiệu quả không cao, nhất là trong thời điểm.
Dịch bệnh covid mười chín đang diễn biến phức tạp.
Do đó về lâu về dài.
Việc xây dựng được chuỗi sản xuất đến tiêu thụ.
Mới là biện pháp giúp nông dân yên tâm chăm lo sản xuất.
Không còn cảnh lo sợ khi nông sản.
Đến mùa thu hoạch lại không có người đến mua.
Tiếp tục chương trình là.
Các tin tức an ninh kinh tế.
Sau một thời gian xác minh điều tra làm rõ.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Thanh Hóa vừa ra thi hành quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam Vũ Đức Anh.
Sinh năm 1982 ở số.
Nhà 19 phố Trần Quang Diệu.
Phường Ngọc Trạo, thành phố Thanh Hóa.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Trong thời gian làm việc tại phòng thu hồi nợ.
Khách hàng cá nhân miền Bắc, ngân hàng VP Bank.
Vũ Đức Anh đã làm quen và.
Vay tiền của nhiều người với lý do.
Là để đảo nợ ngân hàng cho khách hàng.
Rồi chiếm đoạt gần 10 tỷ đồng của họ.
Chỉ trong 3 năm từ hai nghìn.
hai nghìn mười sáu đến hai nghìn mười tám
Với lý do vay tiền để đảo nợ.
Cho khách hàng, Vũ Đức Anh đã làm quen.
Và vay tiền của nhiều người ở xã.
Quảng Thịnh, thành phố Thanh Hóa và phố.
Lê Hoàn, phường Ba Đình với tổng số.
Tiền gần 10 tỷ đồng. Hiện vụ án đang.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Chiều ngày 1 tháng 8, công an phường.
Núi Sam, thành phố Châu Đốc, An Giang.
Vừa phát hiện một điểm tập kết.
Thuốc lá ngoại nhập lậu, thu giữ gần ba.
Bao thuốc lá nhập lậu.
Trước đó khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày.
Tháng 8, sau khi tiếp nhận.
Tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an phường Núi Sam phối hợp cùng tổ công.
Tác liên ngành chống buôn lậu của tỉnh.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà ông Võ Quang Trung.
Trú tại tổ 8 khóm Vĩnh Tây 2.
Phường Núi Sam. Qua kết quả.
Điều tra phát hiện và thu giữ dưới nhà.
Dưới sàn nhà ông Tâm.
Có cất giấu nhiều bọc ni lông màu đen.
Bên trong có chứa 2.990 bao.
Thuốc lá nhập lậu nhãn hiệu.
Hero và Z. Hiện vụ việc.
Đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.